Sau khi thẩm phán New York yêu cầu ông Trump nộp phạt 454 triệu USD, ông Trump tuyên bố sẽ không dùng 500 triệu USD tiền mặt hiện có để chấp hành.
Thay vào đó, vị cựu tổng thống muốn chi khoản tiền này cho cuộc tranh cử.
Đến nay, Tổng thống Mỹ Joe Biden và người tiền nhiệm Donald Trump đã và đang quyết liệt vận động gây quỹ cho cuộc chạy đua vào Nhà Trắng.
Theo đó, ông Trump đã thông báo có buổi tiếp xúc với các nhà tài trợ tiềm năng vào ngày 6 tháng 4 tại câu lạc bộ Mar-a-Lago ở bang Florida.
Đội ngũ của ông Trump cho biết mức hưởng ứng đối với nỗ lực gây quỹ này là rất lớn và sự kiện tại Mar-a-Lago đã gần cháy vé.
Truyền thông Mỹ nhận định nếu tổ chức thành công sự kiện này, số tiền tài trợ 33 triệu USD sẽ giúp giảm tải phần nào gánh nặng tài chính cho ông Trump.
Được biết, trước đó, nhóm vận động tranh cử của cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Và Ủy ban Quốc gia Đảng Cộng hòa RNC ngày 3 tháng 4 tuyên bố đã huy động được tổng cộng 65,6 triệu USD trong tháng 3.
Và bước sang tháng 4 với 93,1 triệu USD tiền mặt trong tay.
Tổng số tiền huy động được công bố cho thấy ông Trump và RNC đã cải thiện được tình hình tài chính so với tháng trước.
Khi cựu Tổng thống Mỹ và các ủy ban gây quỹ chính của ông công bố tổng số tiền mặt hiện có là khoảng 41,9 triệu USD.
Còn RNC đang nắm giữ thêm khoảng 11,3 triệu USD.
Tổng số tiền nêu trên đã vượt qua 63 triệu USD mà chiến dịch tranh cử của ông Trump từng huy động được với Đảng Cộng Hòa vào hồi tháng 3 năm 2000.
Đây là thời điểm diễn ra chiến dịch tranh cử tổng thống gần đây nhất và là khoảng thời gian đại dịch COVID-19 đã càn quét khắp nước Mỹ.
Làm thay đổi cuộc sống bình thường.
Tuy nhiên, ông Trump và RNC cần phải huy động thêm nhiều tiền hơn nữa để thu hẹp khoảng cách chiến dịch vận động của Tổng thống Joe Biden và Ủy ban Quốc gia Đảng Dân Chủ.
Nhà môi giới bảo hiểm tham gia buổi gây quỹ ở Mar-a-Lago nhận định.
Ông Trump là một chiến binh và không phải ngẫu nhiên mà tất cả các phiên tòa diễn ra cùng lúc, thật nực cười.
Được biết, chiến dịch tranh cử năm 2024 của ông Trump không giống trước đây.
Tiền quyên góp không chỉ nhằm giúp ông trở lại Nhà Trắng, mà một số còn nhằm bảo vệ ông trước những rắc rối pháp lý.
Ông Trump đã biến bốn vụ truy tố nhắm vào mình thành công cụ gây quỹ.
Cựu tổng thống đã bán áo phông in ảnh hồ sơ nhà tù của ông và giúp các nhóm ủng.
Hộ Trump huy động được khoảng 190 triệu USD trong năm.
2023. Song các nhóm này cũng đã chi hơn 50 triệu USD cho chi phí pháp lý của ông.
Dù dẫn trước Tổng thống Joe Biden trong hầu hết các cuộc khảo sát dư luận.
Chiến dịch của ông Trump đang thua xa nỗ lực gây quỹ của đối thủ Đảng Dân Chủ.
Các nhóm ủng hộ ông Biden bước vào năm 2024 với khoảng 118 triệu USD trong tài khoản.
Trong khi ông Trump là 66 triệu USD.
Như vậy, số tiền này cách biệt 52 triệu USD.
Với chi phí pháp lý mà các nhóm ủng hộ ông Trump đã chi.
Kể từ khi giành được đề cử tổng thống của Đảng Cộng hòa vào ngày 12 tháng 3.
Chiến dịch tranh cử của ông Trump mới chỉ tổ chức một sự kiện tranh cử duy nhất.
Theo giới quan sát, các rắc rối pháp lý mà ông Trump đang phải đối mặt.
Khiến ông có ít thời gian tranh cử hơn.
Đồng thời cũng là mối bận tâm của cả cử tri ủng hộ và nhà đầu tư.
Nhiều người đã lo ngại khả năng của ông Trump.
Có thể sử dụng tiền gây quỹ để trả các hóa đơn pháp lý của mình.
Trên thực tế, những lùm xùm về mặt pháp lý với bốn cáo buộc hình sự.
Và một vụ án dân sự đang khiến ông Trump nợ ngập đầu.
Ngày 25 tháng 3, tòa phúc thẩm đã giảm 68% số tiền bảo lãnh ông cần nộp.
Xuống còn 175 triệu USD.
Tuy nhiên, con số này vẫn khá lớn đối với tình hình tài chính của ông Trump hiện tại.
Theo truyền thông Mỹ đưa tin, ông Trump đã giao bán giày tennis.
Và bộ vest ông mặc khi chụp ảnh hồ sơ nhà tù.
Trong nỗ lực tìm kiếm nguồn tiền để nộp phạt cho vụ kiện ở New York.
Cùng các khoản khác để kháng cáo vụ kiện dân sự khác.
Trong dịp lễ Phục sinh, ông kêu gọi người ủng hộ mua kinh thánh phiên bản yêu nước.
Với giá gần 60 USD.
Trong khi đó, tiền quỹ của Ủy ban Quốc gia Đảng Cộng hòa.
Hiện đang kém hơn so với của Ủy ban Quốc gia Đảng Dân Chủ.
Theo giáo sư Paul Whitley tại ESTEC Đại học Anh quan sát.
Đảng Cộng hòa đang phải chi nhiều hơn Đảng Dân Chủ trong kỳ bầu cử năm 2020.
Chỉ tính riêng số tiền chi cho kỳ vận động tranh cử Tổng thống Mỹ.
Hai mươi bốn, không tính các khoản cho bầu cử lập pháp và bầu cử địa phương cấp bang.
Đảng Cộng Hòa cho đến đầu tháng 3 năm 2024 đã chi 191 triệu USD.
Con số này bên phía Đảng Dân Chủ chỉ là 48 triệu USD.
Sự tranh lệch này chủ yếu do ông Joe Biden hầu như không có đối thủ quan trọng.
Trong kỳ bầu cử sơ bộ của Đảng Dân Chủ.
Trong khi bên phía Đảng Cộng Hòa có tới 9 ứng cử viên tranh cử.
Và Ủy ban Quốc gia Đảng Cộng Hòa đều phải chi cho các chiến dịch vận động của các ứng viên này.
Nhà đầu tư truyền thông đã ủng hộ hàng triệu USD cho cựu tổng thống trong năm nay.
Đã nhận định ông Trump đang thực hiện cuộc trở lại chính trị vĩ đại nhất trong lịch sử.
Đến nay, trong khi đối thủ Joe Biden chưa từng đi chệch khỏi con đường tranh cử truyền thống.
Và nỗ lực hàn gắn những rạn nứt trong chính quyền của ông với giới trẻ.
Cử tri da đen và các đảng viên Đảng Dân Chủ đang bất mãn.
Ông Trump vẫn luôn là một kẻ nổi loạn.
Nhiều hơn một lần, truyền thông chứng kiến những phát ngôn gây sốc.
Hay những hành động đi ngược lại với kiểu chính trị gia truyền thống.
Tổng thống Donald Trump tự gọi mình là nạn nhân của chiến dịch bôi nhọ chính trị.
Công khai phản đối công tố viên New York Alvin Bragg vì đã đưa ra cáo buộc hình sự chống lại ông.
Vào cuối tháng 3, sau một thời gian dài được cho là ở ẩn trong các câu lạc bộ đồng quê.
Ông Trump sẽ tăng tốc khi cuộc bầu cử vào tháng 11 đến gần để thu hút cử tri của mình đi bỏ phiếu.
Ngày 28 tháng 3, ông đã tới New York để dự lễ tưởng niệm một sĩ quan cảnh sát hy sinh ở Long Island.
Ông Trump cho rằng đây là một sự kiện.

Đồng thời đưa ra thông điệp đánh thẳng vào cách điều hành của Tổng thống đương nhiệm.
Tại buổi lễ, ông Trump ẩn ý về sự thương vong đã xảy ra quá thường xuyên.
Và nước Mỹ cần quay lại với luật pháp và trật tự.
Vị cựu tổng thống đã miêu tả nước Mỹ dưới thời ông Biden như một quốc gia bất ổn về an ninh.
Khác xa giai đoạn 4 năm trước.
Nhằm khẳng định quyết tâm, người phát ngôn chiến dịch tranh cử của ông Donald Trump cho biết.
Đội ngũ của họ không chỉ cố gắng gây quỹ mà còn lên chiến lược đưa cựu Tổng thống Trump trở lại Nhà Trắng.
Và đưa Đảng Cộng hòa về đích vào tháng 11 tới.
Về phía ông Joe Biden, mặc dù không gặp quá nhiều khó khăn về kinh tế.
Nhưng các chuyên gia nhận định, cơn giận dữ của những người biểu tình sẽ là một dấu hiệu nguy hiểm.
Đe dọa đến chiến dịch tranh cử năm 2024.
Đến nay, xung đột ở Trung Đông dường như đang khiến mũi dìu dư luận lại đang hướng về phía ông Biden.
Hiện ông Biden đang phải đối mặt với sự bức xúc của cử tri.
Vì đã ủng hộ chính quyền Israel trong cuộc chiến tại Gaza.
Vào tuần trước, một số người biểu tình đã xông vào buổi gây quỹ của ông Biden.
Với hai người tiền nhiệm là Barack Obama và Bill Clinton tại New York.
Trong khi hàng trăm người khác bao vây bên ngoài.
Thậm chí, trong sự kiện tranh cử tại Wisconsin gần đây.
Bài phát biểu dài 22 phút của ông Biden cũng bị gián đoạn không dưới chục lần.
Bởi những người biểu tình kêu gọi ngừng bắn ở Gaza.
Ông Thomas Kennedy, người đã tham gia hơn chục cuộc biểu tình chống lại cựu tổng thống.
Nay đã thay đổi mục tiêu sang ông chủ Nhà Trắng Joe Biden.
Ông Kennedy cho biết, giống như ông, nhiều người từng phản đối ông Trump.
Cũng đang dồn sức lực vào việc phản đối chiến tranh ở Gaza.
Như vậy, các cuộc biểu tình có thể đã trở nên quen thuộc với cựu Tổng thống Trump.
Người cho rằng sự phản đối của công chúng mang lại cho ông sự phấn khích.
Thế nhưng đối với Tổng thống Joe Biden thì điều đó không đơn giản như vậy.
Việc người biểu tình thay đổi thái độ có thể là một dấu hiệu nguy hiểm đối với ông chủ Nhà Trắng.
Người có chiến lược tranh cử đối lập.
Đội ngũ vận động tranh cử của ông Biden cho rằng.
Cường độ biểu tình không ảnh hưởng đến kết quả bầu cử.
Hai cựu Tổng thống Barack Obama và Donald Trump đã giành chiến thắng bất chấp.
Tại các cuộc biểu tình vào năm 2012 và 2017.
Mặc dù có những lùm xùm xung quanh cách điều hành.
Đảng Dân Chủ cũng vẫn vượt qua các đối thủ khác trong các cuộc bầu cử gần đây.
Bao gồm cả cuộc bầu cử giữa kỳ năm hai nghìn.
Bên cạnh đó, đối với Tổng thống đương nhiệm.
Sự im lặng của công chúng trước ông Trump cũng chưa hẳn là một bất lợi.
Nhiều tổ chức tham gia cuộc biểu tình chống lại ông Trump trước đây cho rằng.
Thái độ im lặng của họ trong năm nay cũng là một cách phản đối.
Nhằm ngăn chặn những bình luận và ý tưởng gây sốc của ông lan truyền trong cộng đồng.
Trong các cuộc thăm dò dư luận.
Tỷ lệ ủng hộ của cử tri dành cho các ứng viên chỉ chênh lệch khoảng vài phần trăm.
Cho thấy người Mỹ đang phân vân trước hai sự lựa chọn.
Cử tri không hài lòng với chính quyền ông Biden trong các quyết sách nội bộ.
Cũng như thái độ đối với cuộc chiến ở phía bên kia địa cầu.
Thế nhưng sự lựa chọn còn lại cũng không khả quan hơn bao nhiêu.
Hiện tại, Mỹ vẫn theo chế độ đa đảng.
Nhưng gần như chỉ có Đảng Dân Chủ và Đảng Cộng Hòa thay nhau nắm quyền thông qua các đợt bầu cử.
Bày tỏ sự thất vọng trước tình thế này.
Bà Paula Munoz, một người biểu tình cho rằng người dân có quá ít sự lựa chọn.
Trong cuộc đối đầu thứ hai giữa hai ứng viên Donald Trump và Joe Biden.
Ý chí của cử tri đang giao động, khiến kết quả của cuộc bầu cử tháng 11 vẫn là một ẩn số.
Thậm chí, ngay cả khi kết quả bầu cử.
Được ấn định, nhiều cuộc biểu tình vẫn có khả năng xảy ra trong trường hợp.
Người Mỹ cảm thấy không hài lòng với các chính sách của Tổng thống.